Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ truy bắt thành công đối tượng giết người cướp tài sản tại thôn Làng Mới, xã Mường Vi, huyện Bát Xát chỉ sau 12 giờ gây án. Trước đó vào khoảng 12 giờ ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai nhận được tin báo của Công an huyện Bát Xát về việc có dấu hiệu của vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại thôn Làng Mới, xã Mường Vi, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai. Nạn nhân là bà Vùi Thị Cắm, sinh năm 1956, trú tại địa điểm trên, phát hiện bị chết trong bể nước trong bếp của gia đình. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an phát hiện đối tượng nghi vấn là một người làm thuê có tên là Ký, nhưng tên thật.
Lại là chảo ông Khé, còn tên gọi khác là chảo Vân.
Tá, sinh năm 1993, trú tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai. Ngay trong đêm, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thị xã Sapa truy vết và bắt được Khé khi đối tượng đang lẩn trốn trong một quán game tại thị xã Sapa. Tại cơ quan điều tra, Khé đã thừa nhận do nợ nần từ việc chơi game bắn cá nên vào sáng ngày 2 tháng 4 đã đột nhập vào nhà của bà Cắm để trộm cắp tài sản.
Khi bị bà Cắm phát hiện, Khé đã lấy chày bằng gỗ đánh vào vùng gáy khiến bà Cắm tử vong tại chỗ.
Sau đó, Khé đã bê xác của bà Cắm giấu trong bể nước. Đối tượng đã dùng dao cậy tủ lấy được hơn 13 triệu đồng và nhanh chóng bỏ đi.
Khé là đối tượng đã có một tiền án và mới ra tù vào tháng 10 năm 2020.
Vào hồi 3 giờ 30.
Phút rạng sáng nay, tại khu vực bản Nà Lốc, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mường La phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt là Trá Dia Nấnh, tên gọi khác là Trá A Sánh, sinh năm 1977 và Trá A Sánh, tên gọi khác là Trá A Và, sinh năm 1976.
Cùng trú tại xã Sa Dung Bê, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ gồm 8 bánh heroin, hai xe mô tô và một số tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu cả hai đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ huyện Điện Biên Đông sang huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái để bán kiếm lời.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên qua địa bàn huyện Mường La thì bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Đang trên đường vận.
2.000 viên ma túy tổng hợp từ huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An về xuôi, đối tượng Đặng Công Hồ đã bị lực lượng công an bắt giữ. Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Quế Phong phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ các huyện miền Tây tỉnh Nghệ An giáp Lào về xuôi. Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định đây.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ huyện Quế Phong về cung cấp cho các điểm bán lẻ ma túy và các con nghiện trên địa bàn huyện Đô Lương.
Và các vùng phụ cận. Vào khoảng 12 h ngày 2 tháng 4, nắm được thông tin đối tượng điều khiển xe máy vận chuyển ma túy từ Quế Phong về Đô Lương.
Ban chuyên án đã tiến hành bắt quả tang Đặng Công Hồ, sinh năm 1986, trú tại xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, thu giữ 2.000 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong cốp xe máy.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ 4 đối tượng về hành vi đưa người xuất cảnh trái phép sang Lào.
Chiều ngày 1 tháng 4, trên đường ra biên giới thuộc địa phận bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên, đội tuần tra lưu động phòng chống COVID-19 phát hiện một đối tượng nam giới điều khiển xe máy đi trước.
Phía sau có một xe taxi có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe taxi có chở bốn người Trung Quốc, bao gồm ba nam và một nữ, không có giấy tờ hợp lệ.
Qua đấu tranh, đối tượng đi xe máy khai nhận là Nguyễn Văn Sinh, trú tại huyện Điện Biên.
Sinh đã thuê hai xe taxi chở 9 người Trung Quốc từ thành phố Điện Biên Phủ lên giao cho một.
Đối tượng tên Phong để đưa lên biên giới xuất cảnh trái phép sang Lào.
Nếu chót lọt, Sinh được trả công 8 triệu đồng.
Từ lời khai của Sinh, lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Và A Phong, trú tại huyện Điện Biên, khi đưa 5 người Trung Quốc lẩn trốn trên biên giới.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Thịnh và Nguyễn Văn Nhật.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên hoàn tất hồ sơ khởi tố theo quy định của pháp luật.
Và bàn giao 9 người Trung Quốc cho cơ quan chức năng để làm thủ tục cách ly và xử phạt hành chính.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng công an và các ngành chức năng đã liên tục cảnh báo về sự nguy hiểm của việc tàng trữ, sử dụng trái phép súng tự chế.
Cũng như đẩy mạnh các biện pháp thu hồi mỗi năm, nhưng một số người dân vẫn lén lút tàng trữ sử dụng, dẫn đến hậu quả chết người thương tâm.
Liên tiếp hai vụ việc người đi săn sử dụng súng tự chế bắn chết người xảy ra tại địa bàn huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông thời gian gần đây là bài học cảnh tỉnh đối với tất cả mọi người.
Mới đây, ngày 3 tháng 3, Trịnh Văn Mạo sinh năm 1987, trú tại xã Đắc Dông, huyện Cư Rút.
Rủ anh Bàn Văn Liều sinh năm 1972, trú tại xã Đắc Mon, huyện Đắc Rong, tỉnh Đắk Nông vào khu vực suối Đắc Rồ, xã Đắc Mon để săn thú.
Phát hiện có một con sóc chạy trên các cành cây.
Mạo cầm súng tự chế bắn, sau đó Mạo đi đến vị trí con sóc mình vừa bắn thì phát hiện anh Liều nằm gục mặt xuống đất.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do bị thương nặng, đến ngày 4 tháng 3, anh Liều đã tử vong.
Quá trình điều tra, công an huyện Đắk Song đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Trịnh Văn Mạo về hành vi vô ý làm chết người.
Tôi cũng thấy tôi sử dụng những cái vũ khí tự chế thì tôi biết là cũng sai về pháp luật, rất nguy hiểm cho mọi người.
Giờ tôi sẽ không sử dụng nữa. Tôi xin khuyên mọi người là.
grou rawat của dân chế m conquest

Nhà nước để hủy bỏ đi, không được sử dụng nữa.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 1.
Hoàng Văn Trầu sinh năm 1984, trú tại xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, đi vào dãy mì của mình ở thôn 11 xã Nâm Giang, huyện Đắk Song để thăm bẫy thú.
Tới nơi phát hiện một đàn khỉ khoảng 20 con, Châu liền lấy súng tự chế, súng được giấu tại dãy trước đó, đi theo đàn thú.
Khoảng 5 phút sau phát hiện phía sau tảng đá có một vật đang nhấp nhô, nghĩ đó là khỉ nên Chầu dương súng lên hướng về phía tảng đá bóp cò.
Sau khi nổ súng, Châu đến kiểm tra thì phát hiện anh Lẩu Văn Vàng sinh năm 1986, trú tại xã Cư Cơ Nia, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông bị trúng đạn nằm gục sau tảng đá, đầu đang chảy nhiều máu.
Sau đó Chầu gọi một số người đi săn cùng đưa nạn nhân đi cấp cứu, nhưng trên đường đi thì anh Vàng đã tử vong.
Thực hiện đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ ngày 13 tháng 3 năm 2020 của Bộ Công an.
Lực lượng công an huyện Đắk Song đã thu hồi được 84 súng tự chế các loại.
Tuy nhiên, bên cạnh đại đa số người dân tích cực tự nguyện giao nộp súng tự chế thì vẫn còn có một số người dân bất chấp sự nguy hiểm vẫn lén lút cất giấu tàng trữ súng tự chế để đi săn bắn, dẫn đến hậu quả đau lòng như trên.
Trong thời gian tới thì tiếp tục thực hiện cái đợt cao điểm của Bộ Công an về tổng thu hồi vũ khí vật liệu nổ và tấn công đấu tranh với các loại tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.

trong thời gian tới thì tiếp tục thực hiện đợt cao điểm của bộ công an về tổng thu hồi vũ khí vật liệu nổ